Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay ngày 26 tháng 3.
Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình.
Chuyên gia cảnh báo gì sau trận động đất ở Hà Nội?
Nước biển ở Hà Tĩnh có màu đỏ như máu.
Động đất tại Indonesia khiến hơn 15.000 người phải sơ tán.
Thưa quý vị, trước tình hình động đất tại Việt Nam,
Đặc biệt là trận động đất xảy ra vào sáng ngày 25 tháng 3 tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh, Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu cho biết.
Hà Nội nằm trong vùng đứt gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy.
Các đứt gãy sinh chấn vẫn hoạt động nên cần thiết lập một số thiết bị quan trắc ở các tòa nhà cao tầng.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh cho biết thêm.
Từng khu vực trong vùng đứt gãy thỉnh thoảng vẫn xảy ra những trận động đất.
Mà nguyên nhân, như đã nói ở trên, là các đứt gãy sinh chấn hoạt động và tích tụ đủ năng lượng.
Việc cơ quan vẫn đã đang làm là theo dõi và đánh giá độ nguy hiểm của hoạt động này.
Vùng đứt gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy từng xảy ra động đất trong quá khứ.
Tại Hà Nội vào thế kỷ 12, một trận động đất mạnh cấp 8 xảy ra đã làm bia chùa Báo Thiên bị vỡ làm đôi.
Quy luật động đất do các đứt gãy sinh chấn ở vùng đứt gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy cho thấy.
Thường là hàng trăm năm hoặc 500-700 năm mới xảy ra trận động đất mạnh.
Theo tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh, cần nghiên cứu phân đoạn đứt gãy sông Hồng để đánh giá nguy hiểm động đất chi tiết hơn.
Khu vực Hà Nội cần thực hiện đánh giá rủi ro động đất.
Ngoài ra, chuyên gia cho rằng cần thiết lập một số thiết bị quan trắc ở các nhà cao tầng ở thành phố Hà Nội.
Để đánh giá định lượng mức độ rung lắc do các trận động đất gây ra.
Trước đó, theo thông tin từ Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu.
Lúc 8 giờ 5 phút 35 giây theo giờ Hà Nội, ngày 25 tháng 3, một trận động đất có độ lớn 4 độ Richter.
Xảy ra tại vị trí có tọa độ 20,770 độ Vĩ Bắc, 105,720 độ Kinh Đông, độ sâu chấn tiêu khoảng 16 km.
Động đất xảy ra tại khu vực huyện Mỹ Đức, Hà Nội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 0.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, trưa chiều trời nắng.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 22 đến 30 độ.
Thành phố Vinh nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Thành phố Huế nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Thành phố Đà Nẵng, hình thái thời tiết tương tự như thành phố Huế, nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Và thành phố Hồ Chí Minh, mây thay đổi trời nắng, nhiệt độ từ 29 đến 35 độ.
Thưa quý vị.
Mới đây, một hiện tượng lạ đã xảy ra ở biển Hà Tĩnh.
Khoảng 3 km dọc bãi biển ở Hà Tĩnh xuất hiện các vệt nước, sóng màu đỏ.
Hiện tượng bất thường khiến cho người dân không dám ra biển.
Mới đây, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh cho biết.
Đang kiểm tra hiện tượng nước biển chuyển sang màu đỏ trên địa bàn.
Đại diện Ủy ban Nhân dân xã Cẩm Nhượng thông tin thêm.
Có thể do nhiều ngày nay biển động, xuất hiện rông nên sóng cuốn tàu biển vào bờ.
Đây là hiện tượng hiếm khi xuất hiện trên địa bàn xã.
Trưa ngày 25 tháng 3, khoảng 3 km dọc bãi biển xã Cẩm Nhượng.
Giáp với khu vực bãi biển Thiên Cầm xuất hiện hiện tượng nước biển chuyển thành màu đỏ đậm.
Nhiều vị trí rộng khoảng 100 mét tính từ bờ biển trở ra.
Những cơn sóng có màu đỏ như máu tấp vào bờ.
Ông Xuân Thành, người dân xã Cẩm Nhượng cho biết.
Hiện tượng nước biển chuyển thành màu đỏ đã xuất hiện cách đây khoảng 3 ngày.
Một người dân cho biết địa phương rất ít khi có hiện tượng nước biển đổi màu.
Nhất là màu đỏ đậm như hiện nay.
Người dân không dám đánh bắt gần bờ hay ra biển tắm.
Kể từ khi nước biển chuyển sang màu đỏ.
Nước biển màu đỏ kéo thành từng dòng dài hàng km.
Trước đó một năm, tại vùng biển Thiên Cầm, thị trấn Thiên Cầm, Cẩm Xuyên.
Cũng xuất hiện tình trạng nước biển màu đỏ trong nhiều ngày.
Ngành chức năng từng lấy mẫu kiểm tra xác định nguyên nhân do một loại tảo biển gây ra.
Chuyển sang tin tức thời tiết thế giới đáng chú ý.
Thưa quý vị, động đất cùng một loạt dư chấn kéo dài ở ngoài khơi biển Java của Indonesia.
Khiến hàng ngàn ngôi nhà bị hư hại.
Hơn 15.000 người dân trên đảo Bawean thuộc tỉnh Đông Java chịu ảnh hưởng.
Cơ quan khí tượng khí hậu và địa vật lý Indonesia cho biết.
Trận động đất có độ lớn 6,5 độ đã xảy ra ngoài khơi biển Java hôm 22 tháng 3.
Tâm chấn động đất nằm ở độ sâu 10 km dưới đáy biển.
Chỉ cách đảo Bawean thuộc huyện Gresik ở tỉnh Đông Java từ 30 đến 50 km.
Theo sau trận động đất này là hàng loạt trận động đất nhỏ.
Và hơn 200 dư chấn khác.
Kéo dài đến tận ngày hôm nay.
Sự rung lắc của động đất được cảm nhận rõ rệt ở nhiều khu vực tỉnh Đông Java.
Gồm thủ phủ Surabaya.
Theo thống kê từ cơ quan giảm nhẹ thiên tai tỉnh Đông Java.
Mặc dù không gây thiệt hại về người.
Song loạt động đất kèm dư chấn khiến ít nhất 4.300 ngôi nhà trên đảo Bawean bị phá hủy.
Trong đó có 78 trường học, 156 cơ sở thờ tự và bệnh viện trung tâm.
Hơn 15.700 người mất nhà cửa và phải sơ tán.
Nhiều hộ dân gồm hàng ngàn người già và trẻ em.
Buộc phải chuyển ra ngoài ngủ ở sân nhà, các cánh đồng.
Và không gian thoáng đãng tại trường học, công sở để phòng ngừa dư chấn.
Cơ quan giảm nhẹ thiên tai tỉnh Đông Java đang nỗ lực điều động các tàu thuyền.
Cùng lực lượng cứu hộ của quân đội quốc gia, cảnh sát quốc gia.
Nhằm phân phối hàng cứu trợ gồm lều bạt, chăn nệm, đồ ăn sẵn, nước khoáng sạch.
Cho người dân trên đảo Bawean.
Đảo Bawean cách cảng gần nhất.
Ở tỉnh Đông Java, khoảng 120 đến 130 km.
Nếu dùng thuyền cao tốc phải mất 3 đến 4 tiếng để tiếp cận đảo Bawean.
Trong khi sử dụng phà phải mất 8 đến 9 tiếng.
Cơ quan khí tượng khí hậu và địa vật lý Indonesia cho biết.
Loạt động đất và dư chấn vừa xảy ra là động đất ở lớp vỏ nông.
Do cắt đứt gãy chuyển động trượt ngang ở biển Java gây ra.
Theo các nhà khoa học, tâm chấn động đất càng nông càng nguy hiểm.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết.
Chung trên ba miền trong ngày hôm nay.
Bắc Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, đêm có mưa vài nơi.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi bốn độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi dưới 20 độ.
nhiệt độ cao nhất ba mươi hai ba mươi năm độ
mươi hai ba mươi năm độ, có nơi trên 36 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu vực đồng bằng và ven biển sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 22 hai mươi năm độ.
Nhiệt độ cao nhất 29 ba mươi hai độ.
Riêng khu vực đồng bằng và ven biển 27 ba mươi độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mây, ngày nắng, vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
ngày nắng, gió nhẹ.
nhiệt độ thấp nhất hai mươi hai hai mươi năm độ
25 độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc 28 ba mươi một độ.
Phía Nam 31 ba mươi bốn độ.
Riêng vùng núi phía Tây 32 35 độ.
Có nơi trên 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thấp nhất hai mươi ba hai mươi sáu độ
26 độ, nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi trên 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thấp nhất mười chín hai mươi hai độ
22 độ, nhiệt độ cao nhất 32 ba mươi năm độ.
có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 24 hai mươi bảy độ.
Nhiệt độ cao nhất 34 ba mươi sáu độ.
Riêng miền Đông 35 ba mươi bảy độ.
có nơi trên 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa.
Không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam đến nam cấp 4.
Sóng cao 0,5 đến 1,5 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 mét.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo.
Sẽ có trên kênh của chúng tôi vào chiều tối nay.
Ngày 26 tháng 3.
Quý vị và các bạn hãy chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.
hẹn gặp lại